Sau hơn 2 tuần hoãn xử, chiều qua Tòa án Nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử Nguyễn Xuân Hương Trang, tức Trang Nemo, cùng 3 đồng phạm về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo hội đồng xét xử, trong vụ án này các bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, bị cáo Trang, Khương và Quy có nhân thân tốt.
Riêng bị cáo Nam có nhân thân xấu chưa được xóa án tích nên lần phạm tội này được xác định là tái phạm nguy hiểm.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn với Trần Nguyễn Trà My trong việc bán hàng online nên Nguyễn Xuân Hương Trang hẹn gặp My tại cửa hàng của mình.
Ở phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, tp Hcm. Quá trình gặp gỡ, nhiều người tại cửa hàng cùng tham gia đánh Khanh là người đi cùng My.
Toàn bộ sự việc được trang livestream trên mạng xã hội, thu hút hàng trăm người tập trung tới cửa hàng theo dõi diễn biến của vụ ẩu đả.
Sự việc gây mất an ninh trật tự tại đoạn đường trước cửa hàng, lực lượng công an phải đến giải tán đám đông, vãn hồi trật tự.
Sau khi nghị án, Tòa án Nhân dân quận 1 tuyên ba bị cáo gồm Nguyễn Xuân Hương Trang, Phạm Quyền Quy, Nguyễn Ngọc Khương.
Mỗi bị cáo 9 tháng tù giam, riêng Phan Hoàng Nam bị tuyên phạt 1 năm tù giam.